Tại thành phố Đà Nẵng, sau 3 tháng đưa vào vận hành thử nghiệm bãi đỗ xe thông minh đầu tiên trên địa bàn.
Tại số 255 Phan Châu Trinh từ ngày 20 tháng 12, bãi đỗ xe thông minh bắt đầu thu phí theo giờ.
Khi các phương tiện ô tô đưa xe ra vào bãi.
Đây là bãi đỗ xe thông minh đầu tiên trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, được thiết kế dạng block thép cao 6 tầng.
Với quy mô 50 chỗ đỗ xe ô tô cho loại xe dưới 7 chỗ, vận hành theo công nghệ Nhật Bản.
Mỗi xe đưa lên vị trí đỗ chỉ mất khoảng 20 giây.
Dịch vụ trông giữ xe ô tô tại bãi đỗ xe được thực hiện đối với ô tô từ 4 đến 7 chỗ.
Với giá từ 15 đồng một xe một lượt đến 25 đồng một xe một lượt, gửi qua đêm 120 đồng một xe.
Bên cạnh đó còn có dịch vụ gửi theo tháng từ 1,5 triệu đồng một xe đến 2 triệu đồng một xe.
Được biết trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kêu gọi đầu tư xây dựng các block tiếp theo tại đây.
Để đáp ứng nhu cầu gửi xe ô tô của người dân với tổng số 125 chỗ đỗ.